Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, đến nay Việt Nam đã chữa khỏi cho hơn 910.200 bệnh nhân.
Trên tổng số 1.104.835 ca mắc covid mười chín.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm là gần 109 triệu liều.
Vào sáng ngày hôm nay, Hà Nội bắt đầu tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương vừa cấp cho thành phố 304.140 liều Pfizer.
Sở Y tế Hà Nội đã phân bổ số vaccine trên cho 30 quận huyện để thực hiện tiêm mũi 1 cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi.
Đang học tập sinh sống trên địa bàn Hà Nội theo lộ trình hạ dần độ tuổi.
Có thể sử dụng để tiêm trả mũi 2 cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi sau khi đã hết đối tượng tiêm mũi một.
Trên địa bàn, bảo đảm khoảng cách giữa hai mũi ít nhất là 3 tuần.
Thời gian hoàn thành đợt tiêm chủng này là trước ngày 25 tháng 11.
Dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp tại một số địa phương.
Nhiều điều chỉnh biện pháp phòng dịch đã được áp dụng để nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh.
Tỉnh Bắc Ninh cũng đã yêu cầu dừng hoạt động đối với các dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường.
Massage, phòng tập thể hình, yoga spa, các nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ chỉ cho phép bán.
Hàng mang về, không tổ chức ăn uống liên hoan tập trung đông người cho đến hết ngày 30 tháng mười một.
Người dân không ra khỏi nhà từ 21 h cho đến 4 giờ sáng ngày hôm sau.
Trừ các trường hợp thực hiện công vụ đưa người đi cấp cứu, đi làm ca đêm, đi làm về.
Tỉnh Bạc Liêu cũng yêu cầu không tổ chức các hoạt động tập trung trên 10 người.
Kể cả trong nhà và ngoài trời, ngoài phạm vi công sở, cơ sở y tế.
Điểm lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Mọi người không được ra đường từ 20 giờ đêm hôm trước cho đến 4 giờ sáng hôm sau.
Trừ một số lực lượng thực hiện nhiệm vụ đặc biệt khẩn cấp.
Bạc Liêu, Tây Ninh phát phiếu đi chợ cho người dân để hạn chế tập trung đông người.
Và giúp phòng chống dịch covid mười chín.
Một số tin tức an ninh trật tự.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Lộc Ninh.
Đã bắt giữ được Nguyễn Văn Thịnh, chú tại ấp Hưng Thủy, xã Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh.
Là nghi can trong vụ đâm chết anh Trương Thanh Phúc, chú ấp Hưng Thịnh, xã Lộc Thịnh.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào chiều ngày 21 tháng 11, Nguyễn Văn Thịnh đến nhà vợ cũ.
Tại ấp 2 xã Lộc Hưng để tìm anh Trương Thành Phúc.
Tại đây Thịnh đã rút con dao nhọn mang theo đâm anh Phúc tử vong.
Nhận tin báo, cơ quan công an đã phối hợp khám nghiệm hiện trường tử thi.
Và tổ chức truy bắt Nguyễn Văn Thịnh.
Đến 20 giờ tối qua, khi đối tượng vừa lẻn về nhà lấy đồ để tiếp tục bỏ trốn.
Thì bị lực lượng công an mật phục vây bắt.
Khi phát hiện lực lượng công an, đối tượng đã khóa trái cửa cố thủ bên trong.
Sau thời gian vận động đầu thú không được, lực lượng công an đã phải phá cửa áp sát bắt giữ đối tượng.
Lực lượng công an, bộ đội biên phòng và hải quan của tỉnh Quảng Bình.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng người Lào.
Đang vận chuyển 304 viên ma túy tổng hợp qua biên giới.
Vào sáng ngày 21 tháng 11 tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng và đội kiểm soát hải quan Quảng Bình.
Bắt quả tang hai đối tượng người Lào là Kẹo La Khon Vin Kham Pasert và Tích Sĩ Hạp Pan Nha.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới theo hướng từ Lào về Việt Nam.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại hiện trường hơn 300.000 viên ma túy tổng hợp.
Được cất giấu trong các túi bóng và một số tăng vật liên quan.
Trong phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Xuân Thắng, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại 51/3 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm.
Cách 1,5 cm trên sau mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Dương.
Thành phố Hải Phòng là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thành Luân sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá.
Xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m67 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Đức Cường, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Trang Quan.
Xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m65 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.